Trong khi đó, các nước thành viên Liên minh châu EU đã đạt thỏa thuận về mua chung vũ khí cho Ukraine.
Đây là thông tin được Đức đưa ra với báo giới bên lề cuộc gặp với các đối tác Liên minh châu Âu diễn ra tại Bỉ.
Phát biểu trước báo giới, Ngoại trưởng Đức nhận định việc cung cấp đạn dược cho Ukraine sẽ trở thành nội dung trọng tâm trong chính sách của EU đối với Ukraine.
Bà cũng kêu gọi các thành viên khác của khối đồng ý phát triển các nỗ lực mua sắm và sản xuất vũ khí chung.
EU không chỉ tập trung vào việc cung cấp vũ khí mà cần chung tay sản xuất. Ukraine cần sự hỗ trợ hơn nữa của chúng ta. Trong những tuần tới, vấn đề mua sắm vũ khí sẽ là trọng tâm.
Trước ý kiến cho rằng việc cung cấp thêm đạn dược cho Ukraine sẽ làm leo thang xung đột hiện nay, Ngoại trưởng Séc đã phủ nhận khả năng này.
Về phần mình, đại diện cấp cao Liên minh châu Âu EU về chính sách an ninh và đối ngoại Josep Borrell nhấn mạnh.
Ông kỳ vọng EU sẽ đạt được một thỏa thuận về việc mua sắm vũ khí chung cho Ukraine.
Chúng tôi biết rằng có giải pháp để cung cấp đạn dược trị giá khoảng 2 tỷ euro cho Ukraine.
Việc thống nhất được việc cung cấp vũ khí chung cho Ukraine rất quan trọng. Nếu không, EU sẽ gặp trở ngại trong vấn.
Đề này. Hồi đầu tháng này, một số cơ quan của Liên minh châu Âu đã đề xuất ý tưởng mua sắm đạn pháo chung gồm 3 hướng cho Ukraine. Theo đó, hướng đầu tiên, Liên minh châu Âu sẽ khuyến khích các quốc gia thành viên viện trợ thêm đạn pháo cho Ukraine từ các kho.

Hướng thứ hai là ý tưởng mua sắm chung, trong đó Liên minh châu Âu đề xuất một thủ tục nhanh chóng để ký hợp đồng với các nhà sản xuất đạn pháo 155 ly tại Liên minh châu Âu và Na Uy.
Hướng thứ ba, Liên minh châu Âu sẽ dùng ngân sách của khối để đảm bảo sự gia tăng dài hạn trong sản xuất đạn pháo của châu Âu và thúc đẩy sản xuất trong các ngành công nghiệp quốc phòng.